Chiều nay 28 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến kiểm tra việc thực hiện chính sách đối với công nhân lao động ở các khu công nghiệp của tỉnh Đồng Nai.
Tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã lắng nghe tâm tư nguyện vọng và trả lời các câu hỏi của công nhân đang làm việc tại các khu công nghiệp.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng trước những chuyển biến quan trọng, bước đầu của công nhân Đồng Nai sau 18 tháng kể từ khi Thủ tướng đối thoại.
Cụ thể, tiền lương người lao động cơ bản được giải quyết, đời sống vật chất tinh thần nhìn chung được nâng lên.
Nhiều công nhân làm việc lâu năm có mức lương khá cao, từ 8 đến 10 triệu đồng. Mối quan hệ giữa chủ với người lao động được hài hòa.
Tuy nhiên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng những kết quả trên chỉ là mới bước đầu, do đó các cấp ngành cần tiếp tục nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho người lao động.

Và đặc biệt là một số lĩnh vực được.
Đối với vấn đề nhà ở của công nhân, Thủ tướng cho biết chính phủ sẽ có chính sách ưu đãi để thực.
Hiện xây dựng chung cư, căn hộ riêng dành cho công nhân tại các khu công nghiệp trước mắt.
Các địa phương cần quy hoạch bố trí quỹ đất để xây dựng.
Tôi cũng đã có một cái chủ trương đối với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam về việc là yêu cầu tất cả các địa phương trước hết là quy hoạch đất đai để làm những chung cư, căn hộ cần thiết cho công nhân để giải quyết bớt cái bức xúc công nhân Việt Nam. Và chính phủ sẽ có chính sách về thuế, về hỗ trợ ngân.
cho cách quy hoạch đắt đai để làm những chung cư căn hộ căn thiết cho công nhân để giải quyết mất

Để chúng ta quy hoạch phát triển phố.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tặng 5 suất học bổng trị giá 54 triệu đồng.
Cho 5 công nhân đang theo học nâng cao trình độ nghề nghiệp.
Tại các trường đại học, cao đẳng và tặng hai máy tính xách tay cho hai gia đình công nhân tiên tiến.
Và công nhân khuyết tật. Đáp lại tình cảm của Thủ tướng, đại diện công nhân lao động tỉnh Đồng Nai.
Tặng riêng Thủ tướng một đôi giày đặc biệt do chính công nhân lao động thiết kế và sản xuất.
Đại diện công ty Thiwang Vina trao 200.000 đô la Mỹ cho Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Ủng hộ công nhân học tập nâng cao trình độ.